chúng tôi toàn thể dân việt nam xin hẹn kiên quyết một lòng ủng hộ chính phủ lâm lời việt nam dân chủ cộng hòa ủng hộ chủ tịch hồ chí minh
chúng tôi xin hẹn cùng chính phủ giữ quyền độc lập hoàn toàn cho tổ quốc chống mọi mưu mô xâm lược
Tuyên ngôn của Chủ tịch Hồ Chí Minh là lời khẳng định nước ta là một nước tự do, độc lập.
Tuy nhiên khi đó, nhà nước non trẻ chưa được thế giới công nhận về mặt pháp lý.
Thêm vào đó lại đang ở tình thế nghìn cân treo sợi tóc, với giặc đói, giặc sốt từ chế độ thực dân phong kiến.
Và nguy cơ một cuộc xâm lược mới từ nhiều kẻ thù bên ngoài cùng thế lực phản động bên trong.
Thời điểm ấy, Chủ tịch Hồ Chí Minh chỉ rõ, phải bầu ngay Quốc hội càng sớm càng tốt.
Bên trong thì nhân dân tin tưởng vào chế độ mình.
Trước thế giới, Quốc hội do dân bầu ra sẽ có một giá trị pháp lý không ai có thể phủ nhận được.
Đó là nhiệm vụ cấp thiết hàng đầu của nhà nước Dân Chủ Cộng Hòa ngay.
Khi thành lập. Khuyên đồng bào nam nữ 18 tuổi trở lên, hôm nay tất cả đều đi bỏ phiếu.
Để bầu những người đại biểu xứng đáng vào Quốc hội đầu tiên của nước ta.
Thực hiện lời kêu gọi thiêng liêng ấy của người.
Ngay từ sáng sớm, nhân dân Hà Nội đã nô nức đi bỏ phiếu trong niềm vui hân hoan, áo quần tươi sắc.
Chủ tịch Hồ Chí Minh và các vị trong chính phủ cùng đi bỏ phiếu với bà con tại các trụ sở khu phố.
Cùng với thủ đô, người dân Nam Bộ và Nam Trung Bộ vượt khói lửa, bom đạn để đi bầu cử.
Giặc Pháp cho máy bay oanh tạc, quân lính càn quét, phá hoại bầu cử.
Chỉ tính riêng những người làm công tác vận động đã có hơn 40 cán bộ hy sinh anh dũng.
Được gọi là lá phiếu máu.
Lá phiếu trong cuộc bầu cử này thấm máu của những người chiến sĩ.
Quên mình cho nền độc lập của Tổ quốc, cho sự tự do của đồng bào.
Toàn thể nhân dân từ Nam chí Bắc với lòng yêu nước nồng nàn.
Ý chí quyết bảo vệ đất nước đã cùng đồng lòng đi bỏ phiếu.
Chủ tịch Hồ Chí Minh trúng cử với tỷ lệ cao nhất 98,9%.

Quốc hội khóa 1 đã bầu ra được tổng số đại biểu là 333 đại biểu.
Cũng trong năm 1946, Quốc hội đã bầu ra chính phủ để điều hành đất nước.
Đồng thời nỗ lực soạn thảo bản hiến pháp đầu tiên.
Khẳng định, từ nay người dân Việt Nam thực sự được công nhận.
Những quyền cơ bản của một con người, chuyển sang vị thế làm chủ đất nước.
Cuộc tổng tuyển cử này có một ý nghĩa rất là to lớn.
Nó ghi một dấu ấn lịch sử, nó như là một cái mốc son.
Của cái xây dựng cái nền dân chủ của đất nước của chúng ta.
Và có thể nói ngày mùng 6 tháng Giêng năm.
1946, cái cuộc tổng cử này đó còn ghi mãi và là một cái bài học rất là lớn lao.
Mà các thế hệ chúng ta, nhất là những người công tác ở Quốc hội.
Còn phải nghiên cứu, còn phải học hỏi và để tổng kết lại.
Và nhân nó lên và tiếp tục.
Trong sự nghiệp đổi mới.
Thì tôi nghĩ là đấy là một cái dấu ấn rất là sâu sắc. 74.
Năm, một chặng đường dài đã trôi qua.
Kể từ khi lần đầu tiên người dân Việt Nam được thực hiện quyền làm chủ của mình.
Dấu ấn của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong tổng tuyển cử bầu Quốc hội khóa I năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu.
Vẫn vẹn nguyên trong ký ức của hàng triệu trái tim cử tri Việt Nam.
Những chỉ thị, sắc lệnh và hoạt động của người năm ấy.
Đến nay vẫn còn nguyên giá trị.
Để lại nhiều bài học cho các thế hệ người Việt Nam.
trong các thế hệ
Công tác bầu cử, xây dựng một quốc hội xứng đáng là cơ quan đại biểu cao nhất.
Cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất.
Của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.